Còn liên quan đến vụ việc người mẹ khai tử con ruột khi con vẫn còn đang sống.
Ubnd tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với người mẹ.
Và yêu cầu các cơ quan chức năng hủy bỏ giấy chứng tử đã cấp.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã ban hành quyết định xử phạt bà Trần Thị Ngọc Phượng, 32 tuổi.
Chú phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk 15 triệu đồng về hành vi làm thủ tục đăng ký khai tử cho người còn sống.
Đồng thời kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột thu hồi, hủy bỏ giấy chứng tử đã cấp.
Trước đó vào ngày 11 tháng 5, bà Phượng đến Ủy ban Nhân dân phường Tân An xin cấp giấy chứng tử cho con trai 3 tuổi.
Mà nguyên nhân xuất phát từ việc bà Khượng không muốn cho người chồng cũ gặp con trai.
Nghi ngờ con mình chết là không đúng sự thật nên bố của cháu bé đã đến cơ quan công an trình báo.
Khi làm việc với cơ quan công an, bà Phượng khai con mình vẫn còn sống và đang gửi ở nhà người quen tại huyện Đắc Minh.
Đắk Nông. Ngay sau đó, lực lượng chức năng cùng với người nhà đã đến huyện Đắk Min đón cháu bé về và giao cho người bố để chăm sóc.